Nhân chuyến thăm chính thức đến Việt Nam, chiều ngày 3 tháng 9, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã đến thăm Chùa Quán Sứ Hà Nội.
Trụ sở Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và giao lưu với các tăng ni là học viên của Học viện Phật giáo Việt Nam.
Tham dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Hòa thượng Tiến sĩ Thích Thiện Nhân, Chủ tịch Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đại sứ Ấn Độ tại Hà Nội, Đại sứ Việt Nam tại New Delhi cùng đông đảo tăng ni Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Phát biểu tại buổi giao lưu, Hòa thượng Thích Thiện Nhân thay mặt hơn 50.000 tăng ni và hàng chục triệu Phật tử khắp Việt Nam.
Chào đón Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã đến thăm Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nhấn mạnh đây là sự kiện vô cùng đặc biệt, qua đó khẳng định vai trò của Phật giáo ở Việt Nam từ lịch sử quá khứ hơn 2.000 năm trước cho đến ngày nay.
Hòa thượng tiến sĩ Thích Thiện Nhân khẳng định các nhà sư Ấn Độ là những nhà truyền giáo đầu tiên đem Phật giáo vào Việt Nam.
Thông qua con đường thương mại biển, tạo nên sự liên kết giữa văn hóa Ấn Độ và văn hóa bản địa Việt Nam, trở thành thành tố văn hóa không thể thiếu trong văn hóa Việt Nam.
Phật giáo đóng vai trò khởi nguồn trong mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Ấn Độ từ những thế kỷ đầu công nguyên.
Mối quan hệ đó được thắt chặt trên nền tảng tình hữu nghị giữa thủ tướng đầu tiên của Ấn Độ Jawaharlal Nehru và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hòa thượng tiến sĩ Thích Thiện Nhân tin tưởng nhân dân và đất nước Ấn Độ dưới sự lãnh đạo của Thủ tướng Narendra Modi sẽ phát triển phồn vinh, thịnh vượng.
Ấn Độ sẽ ngày càng đóng vai trò quan trọng trong việc xây dựng môi trường hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực và thế giới.
Giao lưu với các tăng ni, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi mong muốn ngày càng nhiều tăng ni Phật tử Việt Nam tiếp tục sang Ấn Độ học Phật giáo.
Tại Varanasi, một địa phương của Ấn Độ cũng có chùa của Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ hy vọng sẽ được đón tiếp các tăng ni Việt Nam khi sang Ấn Độ học Phật giáo, mời các tăng ni Việt Nam ngồi thiền tại cây Bồ Đề và suy ngẫm về đạo Phật.